Sáng sớm nay ngày mùng 1 tháng 2, tức 27 Tết, tại khu công nghiệp Thăng Long, thành phố Hà Nội.
Hàng chục chuyến xe đưa hàng nghìn công nhân lao động về quê ăn Tết Kỷ Hợi 2019 đã xuất phát.
Đây là năm thứ 11, các cấp công đoàn thủ đô cùng với các đơn vị doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Tặng vé xe miễn phí cho công nhân về quê ăn Tết.
5 giờ 30 sáng, tại khu công nghiệp Thăng Long, rất đông các công nhân đứng chờ các chuyến xe đưa họ về quê ăn Tết.
Năm nay được tặng những tấm vé về quê miễn phí.
Nhiều công nhân không phải di chuyển hàng chục km từ khu nhà trọ ra bến xe khách.
Cũng không phải chịu cảnh nhồi nhét, tăng giá vé của các nhà xe.
Mà còn có thể tiết kiệm một khoản chi phí đi xe.
Mình rất là mong muốn, rất là háo hức về quê để chơi với mọi người, cả năm mới được về có lần.
Rất là vui vì công đoàn đã tổ chức cho.
Vợ chồng con cái về quê với vé xe miễn phí.
Năm nay thì được công ty và công đoàn công ty quan tâm thì các cái chế độ cũng như lương thưởng cũng khá là ổn ạ. Mình.
Cũng đủ để lo Tết cho gia đình.
Dịp Tết 2019, các cấp công đoàn thủ đô chi trên 31 tỷ đồng chăm lo cho công nhân lao động.
Trong đó đã hỗ trợ trên 80 vé xe.
Ngay trong ngày hôm nay, tại nhiều địa điểm.
Trên địa bàn thành phố như khu công nghiệp Quang Minh.
Khu công nghiệp Nội Bài.
Khu công nghiệp Thạch Thất.
Đã có hàng trăm chuyến xe đưa hàng chục ngàn công nhân về quê.
Năm nay thì cái số lượng vé cho công nhân sẽ nhiều hơn.
Và trong dịp Tết này thì có 80.000 cái vé xe được chuyển cho công nhân lao động vào khoảng một tháng trước.
Để anh em chuẩn bị thời gian, có cái sự dự lệnh về thời gian và các chuyến xe có tên chuyến xe, có tên tuyến đi.
Để anh em chủ động để đưa.
Gia đình của mình cùng với mình trở về quê một cách an toàn nhất, thuận lợi nhất và nhanh nhất.
Những chuyến xe miễn phí có ý nghĩa lớn đối với người lao động dịp Tết đến xuân về.
Từ hoạt động này.
Cũng nâng cao vị thế của tổ chức công đoàn.
Ngày càng gắn bó hơn với người lao động.